Đồng Nai với đặc thù là tỉnh công nghiệp, có gần 1 triệu công nhân, trong đó có hơn 60% lao động nhập cư.
Nên những năm qua, cấp ủy Đảng, chính quyền, các cấp công đoàn và bản thân chủ các doanh nghiệp trên địa bàn.
Luôn chú trọng chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Mỗi khi sức khỏe có vấn đề, thay vì phải xin nghỉ việc tìm đến bệnh viện như trước đây.
Nay chị Lê Thị Thắm đã được khám bệnh, điều trị ngay tại phòng khám đa khoa của công ty cổ phần Tê Quang Vina.
Khu công nghiệp Biên Hòa 2.
Sự thay đổi tích cực này tạo thuận lợi cho nữ công nhân này cũng như đồng nghiệp.
Tiết kiệm chi phí đi lại, thời gian chờ đợi và đặc biệt không phải nghỉ việc trong thời gian khám, chữa bệnh.
Nhưng mà mấy năm lại đây thì công nhận là công ty cũng rất là phát triển, quan tâm đến cái sức khỏe của công nhân, là mở phòng khám rất là tốt, rộng rãi, mát mẻ. Đấy, mỗi lần đi ra khám thì nói chung bác sĩ thì cũng khám cho nhân.
Ngoài phòng khám đa khoa được đầu tư nhiều trang thiết bị hiện đại với đội ngũ 50 y bác sĩ và 30 giường lưu trú.
Tại công ty có đến hơn 34 công nhân này, ban giám đốc còn đầu tư 50 tỷ đồng xây dựng trường mầm non.
Hỗ trợ 50% học phí cho con em công nhân.
Thay vì cái phúc lợi dành cho cán bộ công nhân viên.
Thì được chuyển cho cả qua cái phần học của các cháu, tức là họ đầu tư về xã hội hóa giáo dục hoàn toàn.
Và ở đây thì phụ huynh chỉ đóng góp nhưng đóng góp một phần rất là nhỏ.
Nhưng được học ở trong một cái cơ sở vật chất rất là tốt.
Đến thời điểm này, đã có trên 91% số doanh nghiệp ở địa bàn Đồng Nai thực hiện bữa ăn ca.
Với mức từ 16 đến 23 đồng một suất một người.
Ngoài ra, việc xây dựng ký túc xá cho người lao động cũng được chính quyền.
Cấp công đoàn và doanh nghiệp đặc biệt quan tâm thực hiện.
Cái việc mà được.
Chú trọng nhiều nhất đó là cái việc chăm lo về cái ổn định chỗ ở cho người lao động.
Tức là về nhà ở, nơi ở dành cho người lao động và cái nhà trẻ dành cho con công nhân lao động.
Thì đến thời điểm hiện nay thì toàn tỉnh đã có 25 cái dự án nhà ở cho công nhân và nhà ở xã hội.
Có khả năng bố trí cho gần 30.000 người.
Bên cạnh đó thì một số doanh nghiệp với quy mô lớn.
Và có điều kiện thì cũng đã có xây dựng những cái khu nhà ở, ký túc xá dành cho người lao động.
Tuy nhiên thực tế, đời sống đông đảo của công nhân nhập cư đến Đồng Nai còn chật vật.
Đa phần anh chị em công nhân vẫn phải thuê nhà trọ chật hẹp.
Hầu hết phải cật lực làm thêm giờ mới hy vọng theo kịp mặt bằng sinh hoạt chung.
Để nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho công nhân lao động.
Rất cần có những giải pháp đột phá mạnh mẽ hơn nữa của các cấp các ngành.
Bởi lẽ công nhân làm việc tạo ra sản phẩm cho xã hội.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển của địa phương và đất nước.
Thì cấp ủy Đảng, chính quyền và cả hệ thống chính trị cần phải có trách nhiệm chăm lo.